Dù bạn là ai, phụ nữ hay là nam giới, giàu hay nghèo, người khuyết tật hay là không khuyết tật.
Tất cả mọi người sinh ra đều có quyền bình đẳng, trong đó có quyền được tôn trọng và tự do tôn vinh giá trị của bản thân.
Đó chính là thông điệp được gửi gắm xuyên suốt trong chương trình.
Tôi đẹp, bạn cũng thế diễn ra mới đây tại thị trấn Sapa, tỉnh Lào Cai.
Trung tâm thị trấn Sapa, tỉnh Lào Cai.
Những cơn mưa rả rích từ sáng đến tối dường như cũng không ngăn nổi bước chân của những người phụ nữ khuyết tật đến từ khắp mọi miền của Tổ quốc.
Để chuẩn bị cho chương trình Tôi đẹp, bạn cũng thế, ngay từ sớm công tác chuẩn bị đã sẵn sàng.
Và có lẽ không nhiều người có thể hình dung được những người phụ nữ với nhiều dạng khuyết tật như thế này.
Lại có đủ tự tin để tham gia vào một buổi biểu diễn không hề dễ dàng với cả những người không khuyết tật, biểu diễn thời trang.
Động lực để tôi.
Tôi đến với chương trình này là tôi muốn bản thân mình truyền cái thông điệp đến tất cả mọi người rằng là.
Dù bạn là ai, bạn trong hoàn cảnh nào thì chỉ cần bạn tự tin, bạn lạc quan thì bạn vẫn có thể tỏa sáng.
Bạn sẽ vẫn đẹp theo một cái cách nào đấy của riêng mình.
Thời trang sẽ giúp cho các bạn đối diện với những cái điều mà các bạn đã sợ hãi.
Và từ đó thì cũng truyền tải một cái thông điệp đến cộng đồng.
Là tất cả mọi người đều đẹp, tất cả mọi người có cái vẻ đẹp khác nhau.
Và chúng ta nên tôn trọng cái sự khác biệt của mỗi người.
Những người khuyết tật họ cũng đã trải qua và thậm chí là vẫn đang trải qua những cái cảm giác.
Cảm xúc rất là tiêu cực và rất là nhiều trong số đó thì họ không vượt qua được cái cảm giác như vậy.
Chính vì vậy mà họ chính là những cái người mà nạn nhân rất là cao của xâm hại tình dục và bạo lực gia đình.
Cũng thế, là một hoạt động nằm trong quá trình đào tạo về ứng phó với bạo lực gia đình, bạo lực trên cơ sở giới.
Tấn công tình dục và buôn bán người được Trung tâm Nghị lực sống cùng những cựu học viên.
Trở về từ chương trình học bổng của chính phủ Úc phối hợp tổ chức.
Chương trình đã được tổ chức 4 kỳ tại Úc, Hà Nội, Hội An, thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã gây tiếng vang lớn cũng như truyền nghị lực cho nhiều phụ nữ khuyết tật.
Giúp họ thêm tự tin, mở rộng mối quan hệ xã hội và hòa nhập cộng đồng.
Đây là lần thứ năm chính phủ Australia và trường đại học Flinders của Australia tham dự đồng hành cùng chương trình này.
Đây là một chương trình biểu diễn thời trang vô cùng độc đáo và đặc biệt khi nó là ý tưởng của những người phụ nữ khuyết tật.
Và do chính những người phụ nữ khuyết tật biểu diễn.
Phụ nữ khuyết tật giờ đây đã tự tin hơn, họ không còn lẩn trốn trong nhà nữa.
Họ có thể tự tin bước ra ngoài và muốn được mặc những bộ trang phục đẹp và muốn có cơ hội được đẹp hơn.
Và để là một người đẹp, bạn không cần là một người hoàn hảo.
Bạn không cần phải tuân thủ theo một quy tắc nào hết.
Có thể nói, sau 5 kỳ được tổ chức, chương trình đã trở thành đòn bẩy cho những thay đổi tích cực.
Trong nhận thức về thẩm mỹ của cộng đồng dành cho người khuyết tật nói chung và phụ nữ là người khuyết tật nói riêng.
Khích lệ họ sống, làm việc bình đẳng và được coi trọng như tất cả các phụ nữ không khuyết tật khác.
Từ đó tạo ra những giá trị quý báu cho bản thân, gia đình và xã hội.